Năm 2020 có rất nhiều sự kiện về năm du lịch quốc gia tại Ninh Bình, trong đó tại huyện miền núi Nho Quan sẽ diễn ra tuần lễ du lịch Cúc Phương Đại Ngàn.
Đây là hoạt động do chính quyền địa phương thực hiện với hình thức xã hội hóa nhằm đem đến cho du khách những cảm nhận mới.
Những ấn tượng tốt đẹp về tour du lịch thân thiện với môi trường và thân thiện với đại ngàn của địa phương.
Dự án khu du lịch nghỉ dưỡng Vezana Resort Ninh Bình thuộc xã Cúc Phương, huyện Nho Quan là một trong những dự án du lịch nghỉ dưỡng lớn nhất miền núi Ninh Bình.
Được xây dựng với quy mô 16,4 hectare giáp rừng Cúc Phương, đáp ứng đầy đủ các yếu tố về sản phẩm nghỉ dưỡng như cảnh quan, địa hình sông núi hồ đa dạng.
Cùng với đó là khí hậu thuận lợi, Ninh Bình đang hướng tới chuyển dịch cơ cấu kinh tế, xóa đói giảm nghèo cho chính người dân địa phương.
Cúc Phương đã đón nhận được các cái dự án đầu tư của các cái doanh nghiệp. Đây là một trong những nội dung mà góp phần cho nhân dân địa phương có công ăn việc làm, phát triển kinh tế xã hội.
Với gần 100.000 lượt du khách đến Nho Quan trong năm 2018.
Mang lại nguồn thu nhập xã hội 18 tỷ đồng. Nhận thức rõ về tiềm năng, nguồn lợi kinh tế mà ngành du lịch mang lại.
Huyện Nho Quan cũng như người dân đã có tư duy khai thác những lợi thế của địa phương để phát triển kinh tế xã hội, trọng tâm là phát triển du lịch.
Kết hợp giữa công ty và chính quyền địa phương, huyện cũng đã chỉ đạo là phối hợp ở trong phạm vi lĩnh vực và khả năng từ cái thu hút đầu tư này để là giữa công ty với người dân.
Để cùng xây dựng một cái môi trường xanh sạch đẹp.
Phục vụ cho cái khách du lịch đến để là dừng chân và ở lại với Nho Quan lâu hơn.
Bên cạnh đó, huyện tư vấn hỗ trợ cho người dân xây dựng cơ sở hạ tầng phục vụ du lịch gắn với bảo vệ môi trường sinh thái để phát triển bền vững.
Du lịch phát triển đang góp phần khôi phục, bảo tồn, thúc đẩy giao lưu văn hóa, tăng cường bảo vệ môi trường, đồng thời giới thiệu, quảng bá hình ảnh thiên nhiên và con người Nho Quan, Ninh Bình.